Ở phía Nam, gió mùa Tây Nam có cường độ trung bình đến yếu.
Vẫn là tác nhân gây mưa rông rải rác vào lúc chiều tối.
Ở vùng cao Tây Nguyên và các tỉnh thành Nam Bộ.
Cục bộ có nơi có mưa vừa mưa to.
Trong cơn rông cần đề phòng với tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Còn ban ngày tại cả hai khu vực có nắng gián đoạn.
Với mức nhiệt tại Tây Nguyên giao động là từ 21 đến 32 độ.
Và ở Nam Bộ là từ 25 đến 34 độ, chỉ một vài nơi vượt ngưỡng 34 độ.
Đến với các tỉnh thành miền Trung.
Tại đây vẫn là nơi có nền nhiệt cao nhất trên cả nước.
Với mức nhiệt trưa chiều mai suốt dọc các tỉnh từ Thanh Hóa đến Phú Yên.
vẫn đạt ngưỡng là từ 34 đến 37 độ.
Vùng núi phía Tây có nắng nóng đặc biệt gai gắt.
Khi mức nhiệt có thể vượt ngưỡng 39 độ.
Do nắng nóng kết hợp với độ ẩm thấp.
Nên người dân nơi đây cần đề cao cảnh giác.
Với nguy cơ cháy nổ, cháy rừng bị đẩy lên rất cao.
Chỉ riêng các tỉnh từ Khánh Hòa đến Bình Thuận.
Mức nhiệt tương đối dễ chịu hơn khi giao động là từ 32 đến 35 độ.
Trở ra Bắc Bộ, thời tiết chủ đạo tại đây vẫn là chịu ảnh hưởng của hội tụ gió.
Nên về chiều tối thì vẫn có mưa rông rải rác.
Còn ban ngày thì có nắng nóng với mức nhiệt ngày đêm giao động là từ 24 đến 36 độ.
Có nơi có nắng nóng gai gắt khi mức nhiệt cao nhất còn vượt ngưỡng 36 độ.
Đến với những thông tin thời tiết biển.
Tại quần đảo Hoàng Sa có mưa rào và dông vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió nam mạnh cấp 4, cấp 5, nhiệt độ là từ 26 đến 33 độ.
Còn tại quần đảo Trường Sa có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy cũng như gió giật mạnh.
Gió Tây Nam mạnh cấp 3, cấp 4, nhiệt độ là từ 27 đến 32 độ.
Khu vực Hà Nội ít mưa, ngày nắng nóng, gió nhẹ, nhiệt độ là từ.